Hưởng ứng tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam năm 2020, hôm qua ngày 10 tháng 10.
Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh Lai Châu phối hợp với tỉnh đoàn, Hội người cao tuổi và Viettel Lai Châu.
Tổ chức chương trình tư vấn sức khỏe, khám chữa bệnh cho hơn 500 người cao tuổi.
Và nạn nhân chất độc da cam dioxin tại Bệnh viện Y học Cổ truyền.
Trong quá trình khám bệnh, người cao tuổi được tư vấn về chế độ ăn uống hợp lý, đầy đủ chất dinh dưỡng.
Các kiến thức về rèn luyện thân thể như thể dục thể thao, các hoạt động giải trí phù hợp để tăng cường sức khỏe.
Sau khi khám bệnh, mỗi cụ đều được cấp thuốc chữa bệnh, thuốc bổ miễn phí và được trải nghiệm các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Nhân dịp này, ban tổ chức chương trình đã trao 20 suất quà cho những nạn nhân bị chất độc màu da cam dioxin.
Và người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.